Tại xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Ứng Hòa để báo cáo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Và lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của cử tri.
Một trong những vấn đề được cử tri kiến nghị nhiều nhất lên đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hà Nội trong buổi tiếp xúc cử tri hôm nay là tình trạng ô nhiễm của hai dòng sông Nhuệ và sông Đáy.
Theo các cử tri, nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, nuôi trồng trên địa bàn huyện.
Chủ yếu được lấy từ hai con sông trên. Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm hai con sông này.
Ngày càng nghiêm trọng, ảnh hưởng rất nhiều đến sản xuất cũng như sức khỏe của người dân.
Trả lời kiến nghị trên, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, thành phố Hà Nội đã có phương án.
Nạo vét sông Nhuệ, sông Đáy giai đoạn 2. Bên cạnh đó, thành phố cũng có giải pháp hỗ trợ.
Đầu tư hệ thống xử lý nước thải cho 10 cụm công nghiệp, đầu tư nhà máy xử lý nước thải.
Ở sông Tô Lịch, thành phố cũng đã giao Sở Tài nguyên và Môi trường kiểm tra các nhà máy.
Cụm công nghiệp và xử phạt những nơi xả thải không đúng quy định.
Một số vấn đề khác được các cử tri kiến nghị như vấn đề nước sạch nông thôn.
Hiện tượng mất an ninh, cướp giật, xây dựng nông thôn mới cũng đã được đoàn đại biểu.
Quốc hội thành phố Hà Nội tiếp thu và cho biết sẽ giao Ủy ban Nhân dân thành phố lên phương án giải quyết.